Công an quận Bình Tân, thành phố Hồ Chí Minh cho biết đang tạm giữ nhóm đối tượng.
Để điều tra về hành vi trộm cắp tài sản với thủ đoạn tinh vi, lừa đảo, giả làm công nhân để trộm cắp.
Các đối tượng gồm Nguyễn Võ Đồng quê Nghệ An, Nguyễn Thị Kim Thanh và Lê Văn Lương.
Cùng ngụ quận Bình Tân. Qua công tác khám nghiệm hiện trường, các vụ trộm đột nhập trên địa bàn.
Từ đầu năm đến nay, Công an quận Bình Tân xác định băng nhóm này dùng nhiều thủ đoạn.
Như sử dụng xe ô tô, mặc đồ công nhân để đột nhập trộm tài sản.
Tại cơ quan điều tra, các đối tượng khai nhận đã thực hiện 5 vụ trộm cắp tài sản.
Lấy đi tổng cộng 11 xe máy.
Theo cơ quan công an, băng nhóm này hoạt động rất tinh vi, thường chọn thời điểm rạng sáng để hành động.